Hôm nay mùng 1 tháng 12 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Trong kỳ điều chỉnh hôm nay thì giá xăng dầu sẽ đã tiếp tục được điều chỉnh giảm.
Đây là kỳ thứ hai liên tiếp giá xăng dầu được điều chỉnh giảm.
Cụ thể, trong kỳ điều chỉnh từ 15 giờ ngày hôm nay thì giá xăng E5 RON 92 giảm 992 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 1.083 đồng một lít, dầu diesel 0,05 S giảm 1.588 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 1.078 đồng một lít.
Cũng trong kỳ điều chỉnh hôm nay, nhà điều hành thực hiện trích lập quỹ bình ổn xăng dầu đối với giá xăng E5 RON 92.
Ở mức 300 đồng một lít, kỳ trước trích lập 250 đồng một lít, xăng RON 95 ở mức 400 đồng một lít.
Kỳ trước trích lập 200 đồng một lít, dầu diesel ở mức 700 đồng một lít, kỳ trước trích lập 300 đồng một lít.
Dầu hỏa ở mức 300 đồng một lít, kỳ trước không trích lập. Dầu ma rút ở mức 500 đồng một kg.
Kỳ trước trích lập 300 đồng một kg.